Bệnh viện Việt Đức là cơ sở y tế đầu tiên ở nước ta làm chủ kỹ thuật mới ít xâm lấn trong lĩnh vực phẫu thuật cột sống.
Kỹ thuật mổ hàn xương liên thân đốt đường trách bên.
Với nhiều ưu điểm, chỉ sau 3 ngày phẫu thuật bằng phương pháp này, bệnh nhân đã có thể ra viện.
Nữ bệnh nhân 27 tuổi bị đau cột sống đã nhiều năm, gần đây tình trạng đau tăng lên, ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống.
Sinh hoạt hàng ngày, bệnh nhân có nguyện vọng phẫu thuật để thoát khỏi tình trạng đau, mệt mỏi và nâng chất lượng cuộc sống.
Trường hợp thứ hai là nam bệnh nhân 63 tuổi, hẹp lỗ liên hợp, xẹp đĩa đệm cột sống thắt lưng, chèn ép rễ thần kinh.
Qua thăm khám, các bác sĩ chuyên khoa phẫu thuật cột sống của Bệnh viện Việt Đức cho biết, nếu không điều trị kịp thời.
Đầu tiên, bệnh nhân có thể chỉ xuất hiện triệu chứng đau, tuy nhiên về lâu dài có nguy cơ dây thần kinh bị thiếu máu.
Gây rối loạn tiền cảm giác, tê bì thường xuyên, rối loạn vận động. Thậm chí bệnh có thể gây liệt vận động do dây thần kinh chi phối.
Vào chiều ngày 29 tháng 2, cả hai bệnh nhân này đã được các chuyên gia phẫu thuật cột sống của Bệnh viện Việt Đức và Singapore.
Phẫu thuật lấy đĩa đệm, ghép xương liên thân đốt đường trách bên ít xâm lấn OLIF giúp giải phóng dây thần kinh.
Thông tin với báo chí tại lớp tập huấn ngắn hạn diễn ra cùng ngày với chủ đề phẫu thuật lấy đĩa đệm, ghép xương liền thân đường bên ít xâm lấn.
Lần đầu tiên thực hiện tại Việt Nam.
Tiến sĩ bác sĩ Dương Đức Hùng, Giám đốc Bệnh viện Việt Đức cho biết ngày nay, bệnh lý cột sống không chỉ xảy ra ở người cao tuổi.
Mà còn đang ở người trẻ đang tuổi lao động.
Là bệnh viện ngoại khoa đầu ngành, trong những năm qua, các chuyên gia y, bác sĩ của Bệnh viện Việt Đức đã ứng dụng thành công.
Nhiều kỹ thuật cao mới ở nhiều chuyên ngành, trong đó có phẫu thuật cột sống để nâng cao chất lượng điều trị cho người bệnh.
Nhiều bác sĩ trẻ của chúng tôi đã tiếp cận và làm chủ kỹ thuật mới ngang tầm thế giới.
Chương trình tập huấn lần này là minh chứng cho Bệnh viện Việt Đức thường xuyên cập nhật, làm chủ kỹ thuật khó.
Chúng tôi nhận phần khó về phía các bác sĩ, có nghĩa là họ phải tự mình thường xuyên học hỏi, nâng cao nghiệp vụ.
Chuyên môn để mang lợi ích sức khỏe dành cho người bệnh.
Tiến sĩ bác sĩ Dương Đức Hùng nói, phẫu thuật bằng phương pháp Olip được xem là kỹ thuật ít xâm lấn nhất hiện nay.
Vừa có ích cho cá nhân người bệnh, vừa sớm trả lại cho xã hội người lao động mạnh khỏe.
Càng ít xâm lấn thì thời gian hồi phục càng nhanh. Sau phẫu thuật 3 ngày, bệnh nhân có thể hồi phục và ra viện.
Điều này góp phần tiết kiệm nhiều chi phí điều trị cho người bệnh, tiến sĩ Hùng nói.
Y bác sĩ Việt Nam làm chủ kỹ thuật cao trong lĩnh vực phẫu thuật cột sống.
Phó giáo sư tiến sĩ Định Ngọc Sơn, trưởng khoa phẫu thuật cột sống Bệnh viện Việt Đức cho biết.
Trong lĩnh vực cột sống, từ trước đến nay, việc phẫu thuật cho bệnh nhân cao tuổi, nhiều bệnh nền.
Chất lượng xương cột sống suy yếu vẫn luôn là một thách thức vô cùng lớn, gây khó khăn cho cuộc mổ.
Ảnh hưởng sức khỏe người bệnh về sau và khả năng phục hồi vận động liền xương rất kém.
Trước đây, để xử lý những bệnh lý cột sống nêu trên, cần phải mổ mở đường sau với vết mổ rất dài.
Đục bỏ toàn bộ hệ thống xương cột sống phía sau, lấy bỏ toàn bộ đĩa đệm, bắt vít và tái cấu trúc toàn bộ đoạn cột sống thắt lưng.
Ngày nay, các phẫu thuật cột sống ít xâm lấn đã và đang phát triển mạnh mẽ trên thế giới và ở Việt Nam.
Đây được coi là bước nhảy vọt trong lĩnh vực cột sống với nhiều ưu điểm như vết mổ nhỏ.
Hạn chế tối đa tổn thương các cấu trúc giải phẫu, hồi phục nhanh, Phó giáo sư tiến sĩ Sơn thông tin.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Đinh Ngọc Sơn, kỹ thuật OLIF sử dụng đường trước bên và không gian giải phẫu phía trước cơ thắt lưng chậu.
Để tiếp cận trực tiếp vào khoang đĩa đệm. Do đó, kỹ thuật này không làm tổn thương cơ thắt lưng chậu.
Không phải đục bỏ toàn bộ hệ thống xương cột sống phía sau.
Kỹ thuật Olip có rất nhiều ưu điểm như hạn chế mất máu, tỷ lệ tổn thương thần kinh thấp, tỷ lệ liền xương cao.
Hồi phục nhanh, hạn chế xơ dính thần kinh sau mổ mà vẫn đảm bảo hiệu quả giải ép và liền xương.
Bên cạnh đó, với phẫu thuật ít xâm lấn, thời gian phẫu thuật nhanh hơn, giảm thiểu gánh nặng ca phẫu thuật.
Lên người bệnh cao tuổi với nhiều bệnh nền nên sẽ phù hợp hơn và sức khỏe sau mổ của người bệnh cũng tốt hơn nhiều.
Nhờ ưu điểm đó, kỹ thuật hàn xương liên thân đốt cột sống thắt lưng ngày càng phát triển và mở rộng trên thế giới.
Tại Việt Nam, khoa phẫu thuật cột sống, Bệnh viện Việt Đức là đơn vị đầu tiên triển khai áp dụng kỹ thuật mới này, tiến sĩ Sơn cho biết.